Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả, Ban Chỉ đạo 389 quốc gia.
Với các lực lượng và địa phương có thành tích xuất sắc trong việc triệt phá đường dây sản xuất buôn bán xăng giả tại các tỉnh phía Nam.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng báo cáo Thủ tướng Chính phủ về công tác phòng chống buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả trên địa bàn, trách nhiệm của các tổ chức cá nhân liên quan trong việc để đường dây sản xuất buôn bán xăng giả.
Do đối tượng Trịnh Sướng cầm đầu trong thời gian dài.
Trước đó, trong vụ án sản xuất và buôn bán xăng dầu giả của đại gia xăng dầu miền Tây Trịnh Sướng.
Cơ quan điều tra đã khởi tố bắt giam 23 đối tượng, trong đó Công an tỉnh Đắk Nông khởi tố và bắt giam 14 bị can.